Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức lễ phát động toàn dân ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Buổi lễ được truyền hình trực tuyến tới 63 tỉnh thành phố với khoảng 2.300 đại biểu tham dự.
Phát biểu tại sự kiện này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc kêu gọi mỗi người dân, đặc biệt là giới doanh nhân kiều bào ở nước ngoài.
Nêu cao tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái, thương người như thể thương thân, lá lành đùm lá rách.
Tùy theo khả năng của mình, đóng góp tiền của, công sức, hiện vật, ý tưởng, cùng chung tay đưa đất nước vượt qua mọi khó khăn, thử thách, đi đến thắng lợi cuối cùng.
Để có thêm nguồn lực tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, bảo đảm an sinh xã hội, an toàn đời sống và sức khỏe của nhân dân.
Thay mặt Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn phát lời kêu gọi các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân trong và ngoài nước.
Đồng bào ta ở nước ngoài với tình cảm sâu sắc và trách nhiệm của mình, hãy tích cực tham gia ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, trong bối cảnh dịch bệnh lan rộng đến 158 quốc gia với tốc độ nhanh ngoài sức tưởng tượng.
Khoảng 170.000 người nhiễm bệnh, trên 6.500 người đã tử vong. Chúng ta đã có ca nhiễm thứ 61, đã chữa khỏi 16 ca, chưa có bệnh nhân nào tử vong.
Việt Nam đã kiểm soát tốt tình trạng lây nhiễm trong cộng đồng, triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch, ngăn chặn cách ly triệt để.
Chăm sóc và điều trị tốt, phát hiện sớm và truyền thông hiệu quả, nâng cao tinh thần cảnh giác và sự ủng hộ mạnh mẽ của người dân.
Thủ tướng đánh giá thắng lợi bước đầu này thể hiện ý chí thống nhất của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta trong cuộc chiến đấu chống lại đại dịch trên tinh thần.
Chống dịch như chống giặc, một cây làm chẳng nên non, ba cây chùm lại nên hòn núi cao.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam đủ năng lực, nguồn lực, ý chí và kinh nghiệm để kiểm soát dịch bệnh. Đảng và Nhà nước luôn đặt vấn đề sức khỏe của người dân là quan trọng nhất.
Là ưu tiên hàng đầu trong thực hiện nhiệm vụ lãnh đạo, quản lý kinh tế xã hội của đất nước.
Người đứng đầu Chính phủ đề nghị cần sự vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa của toàn hệ thống chính trị các cấp, các ngành, các tầng lớp trong xã hội.
Đặc biệt sự tự giác, ý thức chấp hành của mỗi người dân trước những quy định, những khuyến cáo của các cơ quan y tế và của các cấp chính quyền.
Với tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận chống dịch, mỗi phường, xã, thôn, bản, tổ dân phố, thậm chí mỗi gia đình là một pháo đài phòng chống dịch.
Theo ban tổ chức, đến thời điểm phát động đã có hơn 30 đơn vị nhà hảo tâm đăng ký ủng hộ.
Với số tiền hơn 230 tỷ đồng. Thời gian tổ chức vận động quyên góp dự kiến là 45 ngày.
Kể từ ngày Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ra lời kêu gọi, từ ngày 17 tháng 3 đến ngày 30 tháng 4.